Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Là bước đầu đã xác định được nguồn lây chùm ca nhiễm phức tạp ở huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Cụ thể, theo ông Tuấn thì nguồn lây có thể bắt nguồn từ một cán bộ Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Có nhà ở thị trấn Kim Bài, huyện Thanh Oai.
Tính đến nay thì trên địa bàn huyện Quốc Oai ghi nhận tổng số 14 trường hợp dương tính với COVID-19.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án Nhân dân huyện.
Huyện cũng đã truy vết được 4.783 trường hợp liên quan.
Trong số 14 trường hợp F thì có 8 trường hợp hộ khẩu thường trú tại huyện Quốc Oai.
Và 6 trường hợp ở địa phương khác.
Điều đáng lo ngại chính là số lượng trường hợp liên quan đến các ca F0 này rất lớn.
Và liên quan đến nhiều địa phương.
Huyện Quốc Oai đã ra quyết định phong tỏa, cách ly y tế đối với 7 khu vực có ca mắc COVID-19.
Và ba trụ sở cơ quan nhà nước, tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Trong khi đó tại tỉnh Phú Thọ, từ 18 h ngày 25 tháng 10 đến 6 h ngày 26 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận 12 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó tại thành phố Việt Trì 6 ca.
Riêng xã vùng đỏ Chu Hóa có 5 ca.
Hai huyện Phú Ninh và Lâm Thao mỗi nơi có 2 ca.
Huyện Cẩm Khê có một ca.
Tất cả các trường hợp trên đều đã được cách ly.
Ở trong vùng phong tỏa hoặc là F1 đã được theo dõi cách ly.
Trưa nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội phát đi thông báo.
Tìm người đến địa điểm tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Cụ thể, địa điểm là khu đất đầm liễng cuối ngõ 885 đường Tam Trinh.
Tổ 9, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Những ai đã đến địa điểm trên từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 10.
Thì tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
số điện thoại chín trăm sáu mươi sáu năm trăm chín mươi ba sáu trăm bốn mươi sáu hai trăm bốn mươi ba tám trăm sáu mươi sáu
861 5452. Trung tâm Y tế quận Hoàng Mai.

Để được tư vấn và hướng dẫn.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn còn nhiều diễn biến khó lường, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười.
Thành phố Đà Lạt đã chỉ đạo các địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa siết.
Chặt quản lý, kiểm soát các vùng đỏ, bảo vệ vùng xanh, không để dịch bệnh lây lan.
Theo đánh giá cấp độ dịch bệnh COVID-19 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
Thành phố Đà Lạt có phường 5 đang ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao và phường 11 cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Còn lại 10 phường, 4 xã trên địa bàn đều ở cấp độ 1 bình thường mới.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín tại cổng làng hoa Vạn Thành, phường 5.
Lực lượng trực chốt gồm cảnh sát giao thông trật tự.
Thành phố Đà Lạt, công an phường, dân quân, thanh niên xung kích ứng trực.
Kiểm tra chặt chẽ giao nhận hàng hóa ra vào khu vực cách ly y tế. Tổ công tác của chúng tôi gồm 2 cảnh sát giao thông, 2 cảnh sát cơ động và một đồng chí cảnh sát hình sự, kết hợp với lực lượng của tại chỗ của địa phương thực hiện các nhiệm vụ kiểm soát người ra vào tại chốt, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người và tiếp nhận cái hàng hóa.
Tiếp giáp với khu vực có dịch là các khu dân cư chưa ghi nhận ca nhiễm covid mười chín.
Tại đây, lực lượng chức năng cũng đã nhanh chóng thành lập 4 tổ kiểm soát.
Với sự tham gia nhiệt tình, hưởng ứng của người dân.